Các nhà công nghiệp và thương nghiệp mau mau gia nhập Công thương Cứu Quốc Đoàn, cùng đem vốn vào làm những công cuộc ích quốc lợi dân. Đó là nội dung lá thư đề ngày 13 tháng 10 năm 1945 của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi các giới công thương Việt Nam sau khi nghe tin thành lập Công thương Cứu Quốc Đoàn và tổ chức này gia nhập Việt Minh. Chính những tư tưởng được thể hiện trong bức thư này là cơ sở để sau này Chính phủ Việt Nam công nhận Ngày Doanh nhân Việt Nam. Không thể không nhắc tới dấu mốc lịch sử của toàn bộ người dân nói chung và thế hệ các doanh nhân Việt Nam nói riêng khi Đại hội Đảng lần thứ 6 năm 1986 của Đảng tuyên bố tiến hành công cuộc đổi mới toàn diện đất nước.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh phải đổi mới tư duy kinh tế, nắm vững quy luật khách quan.
Có thể nói, phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam là một sự nghiệp chưa có tiền lệ trong lịch sử.
Để thành công, Đảng phải lãnh đạo sự nghiệp này một cách khoa học.
Khẳng định bản lĩnh cầm quyền.
Và trí tuệ cầm quyền. Sau đổi mới, luật công ty và luật doanh nghiệp ra đời từ ngày 21 tháng 12 năm 1990 đã mở đường cho các doanh nghiệp tư nhân ra đời.
Và cùng với đó là sự hồi sinh, phát triển của tầng lớp doanh nhân Việt Nam.
Sau mỗi lần ban hành, sửa đổi luật doanh nghiệp, số lượng các doanh nghiệp tăng lên đáng kể, cho thấy tầm nhìn và hướng đi đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Cụ thể, năm 1993, Việt Nam có 24.600 doanh nghiệp.
Năm 1998, Việt Nam có 53.200 doanh nghiệp.
Năm 2004, Việt Nam có 84.700 doanh nghiệp.
Năm 2006, Việt Nam có 124.300 doanh nghiệp.
Năm 2000, Việt Nam mới chỉ có 30.000 doanh nhân.
Sau 10 năm, tới năm 2010, cả nước đã có trên 500.000 doanh nhân, tăng gấp 20 lần.
Năm 2004, Chính phủ lấy ngày 13 tháng 10 hàng năm làm ngày doanh nhân Việt Nam.
Là sự công nhận, đồng thời tôn vinh công lao đóng góp của cộng đồng doanh nhân.
Sau khi Việt Nam chính thức gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO vào tháng 1 năm 2000.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã ban hành nghị quyết số 08 về một số chủ trương chính sách lớn để nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững khi Việt Nam là thành viên của WTO.
tháng một năm hai nghìn mười một
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng Cộng sản Việt Nam đã đề ra đường lối đối ngoại của Việt Nam trong thời kỳ phát triển mới.
Trong đó có chủ trương chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Ngày 10 tháng 4 năm 2013, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 22 về hội nhập quốc tế.
Đây là văn kiện quan trọng, có ý nghĩa chiến lược, làm rõ và thống nhất nhận thức trong toàn Đảng, toàn dân về hội nhập quốc tế trong tình hình mới.
nghị quyết đã sắp xảy ra
Nghị quyết đã xác định rõ hội nhập quốc tế sẽ được triển khai sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt, hội nhập kinh tế phải gắn với yêu cầu đổi mới mô hình tăng trưởng và tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Với tinh thần đổi mới, hội nhập kinh tế quốc tế mạnh mẽ cùng sự lãnh đạo của Đảng.
Tư tưởng đường lối phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa đã được thể chế hóa thành pháp luật.
Tạo hành lang pháp lý cho nền kinh tế vận hành có hiệu quả, mở đường cho hàng trăm ngàn doanh nghiệp ra đời và phát triển mạnh mẽ.
Từ năm 1986 đến nay, sau khi kinh tế chúng ta đã được mở cửa hàng loạt các cái chính sách, chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước.
Đã giúp cho cộng đồng doanh nghiệp mạnh dạn trong vấn đề mở rộng các hoạt động sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Cũng như hội nhập thành công kinh tế quốc tế.
Thì vai trò của doanh nhân, doanh nghiệp của Việt Nam trong cái thời gian vừa qua.
Ngoài cái việc có cái sự ủng hộ từ phía cấp chính quyền.
Thì có cái sự kết nối hợp tác từ các cái tổ chức nước ngoài.
Nên là giúp cho cái vai trò của doanh nhân, doanh nghiệp được định vị, được khẳng định, đóng góp vào nền kinh tế.
Hiện nay thì cái GDP của hàng năm, các cái doanh nhân, doanh nghiệp của chúng ta đóng góp tăng đều hàng năm.
Về xuất khẩu thì chúng ta cũng đã tăng từ 10% và hiện nay cũng đóng góp là trên 35%.
Và đã thu hút một cái lực lượng lao động đảm bảo về mặt an sinh xã hội khoảng trên 50%.
Việt Nam là một thị trường vô cùng tiềm năng và rộng lớn trong lĩnh vực xuất khẩu.
Ở khu vực châu Á lẫn châu Âu.
Vấn đề là các bạn dường như mới chỉ phát huy được khoảng 70% năng lực của mình.
Tôi tin là ngày càng có nhiều doanh nghiệp.
Lớn mạnh không ngừng và các doanh nghiệp của Việt Nam sẽ làm được điều này.
Họ chỉ cần có thêm một chút hỗ trợ về môi trường đầu tư.
Kinh doanh để có thể phát huy tối đa sự năng động và sáng tạo của mình.
Các doanh nhân của Việt Nam thực sự rất năng động và sáng tạo.
Họ có khả năng làm chủ các cuộc trao đổi, đàm phán.
Tôi rất ấn tượng với các doanh nhân của Việt Nam mỗi khi gặp họ tại một buổi hội thảo.
Một buổi meeting hay khi cùng.
Nhau tham gia một chương trình, sự kiện nào đó. Họ rất chuyên nghiệp và tôi rất thích làm việc với họ.
Chắc chắn các doanh nhân của Việt Nam sẽ còn vươn xa hơn nữa trên trường quốc tế.
Được ví như nguồn của cải vật chất khổng lồ.
Đóng góp vào tiềm lực kinh tế, tạo công ăn việc làm cho xã hội.
Góp phần xóa đói giảm nghèo, nâng cao vị thế của dân tộc trên trường quốc tế.
Có thể khẳng định, doanh nhân Việt Nam ngày càng có vai trò quan trọng.
Trong sự nghiệp phát triển kinh tế đất nước.
Cùng với quá trình hội nhập quốc tế, các chính sách, nghị quyết mới ra đời.
Như nghị quyết 19, nghị quyết 35 của Chính phủ.
Đã giúp các doanh nhân, doanh nghiệp Việt Nam nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tạo lập môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp.
Đây cũng chính là những điều kiện cộng hưởng, chắp cánh cho những hoài bão.
Của doanh nhân, doanh nghiệp Việt Nam, đưa vị thế và thương hiệu Việt Nam.
Vươn xa trên thị trường quốc tế.